Sau khi công ty Samok Vina đề nghị thành phố có văn bản xác nhận hợp tác dự án cải thiện chất lượng nước sông Tô Lịch.
Khu vực Vĩnh Ninh Đại Áng, Ủy ban nhân dân thành phố đã đồng ý tiếp nhận khoản tài trợ ODA không hoàn lại khoảng 700.000 đô la Mỹ để thực hiện dự án.
Cụ thể, Sở Ngoại vụ Hà Nội sẽ chủ trì phối hợp với các sở kế hoạch và đầu tư xây dựng dự thảo văn bản của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Gửi Bộ Đất đai, Hạ tầng và Giao thông Hàn Quốc xác nhận sự cần thiết của dự án cải thiện nguồn nước trên sông Tô Lịch tại khu vực Vĩnh Ninh và Đại Áng.
Các thủ tục liên quan đến việc tiếp nhận khoản tài trợ này sẽ do Sở Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Phối hợp với các sở xây dựng, ngoại vụ tham mưu đề xuất, Hà Nội sẽ báo cáo các bộ Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính, Tài nguyên và Môi trường, Ngoại giao.
Cho phép Ủy ban Nhân dân thành phố tiếp nhận tài trợ để nghiên cứu, thiết kế liên quan đến hai dự án xử lý nước thải đoạn cuối sông Tô Lịch tại khu vực Vĩnh Ninh và Đại Áng theo đúng quy hoạch được Thủ tướng phê duyệt.